Ngày 6 tháng 12 tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh và phường Thạch Bàn, quận Long Biên, thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp xúc với đông đảo cử tri.
Báo cáo kết quả về kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Và tiếp tục lắng nghe, tiếp thu ý kiến của cử tri Đông Anh, Long Biên với Quốc hội.
Đây là lần đầu tiên Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp xúc với cử tri tại các đơn vị bầu cử.
Khác đơn vị nơi Tổng Bí thư và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 ứng cử.
Không khí cuộc tiếp xúc đã diễn ra sôi nổi, thẳng thắn với nhiều ý kiến phong phú, tâm huyết và trách nhiệm.
Thành công kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và 6 vấn đề lớn tập hợp từ ý kiến kiến nghị của cử tri thủ đô Hà Nội.
Trước kỳ họp Quốc hội đã được báo cáo trước cử tri.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Đông Anh và quận Long Biên đánh giá cao tinh thần đổi mới của kỳ họp.
Bày tỏ những kỳ vọng trước những nỗ lực và quyết tâm của Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Trong phát triển kinh tế xã hội đất nước, xây dựng pháp luật, quyết sách đúng đắn những vấn đề quan trọng của đất nước.
Cử tri đặt niềm tin lớn vào nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 vào quyết tâm phòng chống tham nhũng của Đảng.
Gửi gắm những băn khoăn về những vấn đề cán bộ đảng viên và nhân dân quan tâm như.
Triển vọng Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương TPP, tham nhũng và sự câu kết lợi ích nhóm vẫn là vấn đề nhức nhối.
Công tác cán bộ và xử lý kỷ luật cán bộ, việc ban hành và thực thi pháp luật còn hạn chế.
Các ý kiến cũng đề cập đến chính sách bảo trợ thương hiệu Việt, chính sách với các địa bàn có đông công nhân sinh sống như. Nhà nước có cái.
Ở huyện Đông Anh, những bất cập trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng, tình trạng ô nhiễm môi trường.
Chất lượng đội ngũ nhân lực ngành giáo dục đào tạo, chế độ chính sách với cán bộ cơ sở và việc thúc đẩy tiến độ.
Quy hoạch di tích Cổ Loa tương xứng với vị thế khu di tích quốc gia đặc biệt.
Phát biểu với cử tri huyện Đông Anh và quận Long Biên, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng những ý kiến của cử tri.
Đã đề cập toàn diện đến những vấn đề của đất nước, thủ đô Hà Nội và địa phương.
Tổng Bí thư ghi nhận sáng kiến của đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội trong việc bước đầu đổi mới công tác tiếp xúc cử tri.
Đây là điều kiện để mỗi đại biểu Quốc hội được tiếp xúc rộng rãi hơn với các tầng lớp cử tri ở nhiều địa bàn khác nhau.
Theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, việc làm này sẽ vừa làm vừa rút kinh nghiệm để đại biểu Quốc hội làm tốt hơn trách nhiệm mà nhân dân trao gửi.
Trao đổi về những vấn đề cử tri quan tâm, Tổng Bí thư nhấn mạnh quan điểm của Đảng, Nhà nước và Quốc hội Việt Nam trong quá trình tham gia TPP. 20 tháng Giêng sắp tới ông mới nhậm chức thì ông lại tuyên bố khác rồi. Thế có bác hỏi thế thì Quốc hội ta thế nào, tương lai thế nào? Thì cái này phải tùy thuộc vào cái chung. Hơn 10 nước tham gia cơ. Thì cái chỗ Hiệp định Xuyên Thái Bình Dương ấy, TPP, thì tôi xin trả lời như thế. Nhưng mà cũng phải.
Thấy thế này, hội nhập quốc tế nói chung, hội nhập kinh tế quốc tế nói riêng và từng hiệp định thì bao giờ cũng có mặt thuận và mặt thuận không thuận của nó.
Hội nhập quốc tế ta đừng chỉ thấy có mỗi lợi thôi, mà phải thấy khó khăn thách thức vô cùng lớn.
Nếu ta không đủ lực, ta không hội nhập được. Nếu ta xây dựng luật pháp không đúng, chúng ta cũng không làm được.
Tiếp thu ý kiến cử tri về hạn chế.
Trong quá trình xây dựng và đưa pháp luật vào cuộc sống, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng với 30% đại biểu Quốc hội chuyên trách và những diễn biến của thực tiễn, công tác xây dựng pháp luật vẫn là hạn chế mà Quốc hội Việt Nam phải tiếp tục nỗ lực hoàn thiện. Chống những cái hư hỏng trước ăn cắp của công, lãng phí, lãng phí cũng ghê gớm lắm. Nhưng mà bây giờ là tình hình nó rất là nghiêm trọng, là vì đấy, kinh tế thị trường.
Phải cạnh tranh lẫn nhau, rồi xin cho thì phải quà cáp biếu xén, nó sinh ra cái tệ tham nhũng. Tổng Bí thư khẳng định tham nhũng, lợi ích nhóm vẫn là vấn đề nhức nhối. Đây cũng là vấn đề của nhiều nước. Tham nhũng cũng đã làm nhiều quốc gia sụp đổ. Ngày xưa chỉ nói nôm na là móc ngoặc, ông mất chai giò thì bà thò nập rượu. Tham nhũng và lợi ích nhóm ở giai đoạn nào cũng có, nhưng đang diễn biến rất nghiêm trọng ở nước ta.
Nhiệm kỳ nào Đảng Cộng sản Việt Nam cũng có nghị quyết về chống tham nhũng, suy thoái trong Đảng.
Đảng ta đang quyết tâm làm và nói là đây rất gian khổ, một cuộc chiến đấu cam go nhưng không thể không làm được. Làm đi làm lại, làm kiên trì, làm kiên quyết.
Cho nên các bác băn khoăn là rất đúng. Và Đảng nhà nước ta có tha thứ cái này đâu. Đường lối chính sách rất quang minh chính đại nói rồi, dứt khoát chúng ta phải đấu tranh chống bằng được.
Nhưng mà phải kiên trì lắm, bằng luật pháp, bằng chính sách, bằng giám sát của nhân dân, của công luận, của báo chí, rồi phải xử lý kỷ luật vân vân ở trong nội bộ bằng nhiều biện pháp.
Trao đổi với cử tri về việc xử lý kỷ luật một số cán bộ đảng viên liên quan đến Trịnh Xuân Thanh, Tổng Bí thư cho rằng đây cũng là lần đầu tiên Đảng ta đã xử lý kỷ luật nghiêm khắc những cán bộ đã nghỉ hưu.
Trước hết là xử lý kỷ luật về Đảng.
Tiếp đến là các hình thức kỷ luật theo đúng quy định của pháp luật.

Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng đang được triển khai nghiêm túc với tinh thần làm đến nơi đến chốn, làm nhiều lần, kiên quyết và kiên trì.
Tinh thần của Trung ương là hành động, thực hiện ngay những công việc cụ thể để nghị quyết thấm sâu vào nhận thức, việc làm của mỗi cán bộ đảng viên.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đặt niềm tin lớn vào sự ủng hộ, hậu thuẫn của nhân dân, của cử tri Hà Nội và cử tri cả nước.